Chỉ còn vài ngày trước khi Thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào cuối tháng 9.
Nhiều người dân vẫn chưa rõ làm sao có được thẻ xanh COVID-19 để trở lại cuộc sống thường nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thẻ xanh Covid-19 tại quận 7.
Huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
9 ngày từ sau thông báo trên của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn băn khoăn khi không rõ thẻ xanh là gì.
Tồn tại dưới hình thức nào và làm sao để đáp ứng đủ điều kiện để có chứng nhận này.
Hoặc nhầm lẫn thẻ xanh là chứng nhận đã tiêm hai mũi vaccine có màu xanh.
Tôi đã tiêm 2 mũi vaccine COVID-19, mỗi ngày vẫn thường đi lại trong quận 7.
Tuy vậy, tôi không được yêu cầu xuất trình bất kỳ loại giấy tờ, ứng dụng nào.
Thật sự tôi không rõ thế nào là thẻ xanh.
Ông Nguyễn Duy, người dân phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Trong cuộc họp báo chiều ngày 21 tháng 9, lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa trả lời các câu hỏi xoay quanh thẻ xanh và hẹn có một chuyên đề riêng để giải đáp.
Trả lời báo chí, ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 cho biết.
Hiện quận chưa triển khai nên chưa có thông tin về mô hình thẻ xanh.
Như vậy, chỉ còn 6 ngày trước khi thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào cuối tháng 9.
Mô hình này vẫn còn nhiều điểm chưa rõ ràng.
Ba dữ liệu cấu thành nên thẻ xanh.
Chưa rõ hình thức thể hiện.
Ngày 20 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh ký văn bản về bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thương mại trên địa bàn thành phố.
Theo bộ tiêu chí đính kèm, một người được xác định có thẻ xanh COVID-19 khi đáp ứng ba yếu tố.
Kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh hoặc RT-PCR âm tính.
Đã tiêm 2 mũi vaccine đủ 14 ngày hoặc từng mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh.
Không tiếp xúc gần với F0.
Trong vòng 14 ngày. Như vậy, để có đủ yếu tố cho thẻ xanh cần ít nhất 3 dữ liệu.
Kết quả xét nghiệm, chứng nhận tiêm chủng hoặc chứng nhận đã khỏi COVID-19.
Và truy vết không tiếp xúc gần với F0.
Trong văn bản ngày 18 tháng 9, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Tích hợp thẻ xanh trên ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Trước đó, đại diện Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cũng xác nhận.
Nếu ứng dụng trong thời gian tới có mã thẻ xanh Covid-19 thì nội dung đó cũng sẽ tích hợp chung.
Vào mã QR cá nhân.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa rõ thẻ xanh sẽ được thể hiện theo hình thức nào.
Việc kiểm soát bằng thẻ xanh như thế nào?
Nếu thẻ xanh được cấp trên app di động, những người không có smartphone sẽ được cấp thẻ xanh ra sao?
Trả lời trong buổi họp báo chiều ngày 21 tháng 9, ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết chưa thể chia sẻ thêm thông tin do chính sách vẫn đang thí điểm.
Kho dữ liệu.
Khổng lồ bị phân mảnh, chưa thể liên kết.
Cả ba yếu tố đã nêu để đáp ứng thẻ xanh hiện đều có vấn đề nhất định với việc số hóa.
Liên kết với các cơ sở dữ liệu.
Kết quả xét nghiệm được thể hiện tại bệnh viện, cơ sở y tế có liên thông dữ liệu.
Với hệ thống khai báo y tế điện tử sẽ được cập nhật lên ứng dụng y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân có thể truy cập mục hồ sơ của tôi để kiểm tra kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, hiện tại thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm cộng đồng.
Một số trường hợp đặc biệt như lực lượng shipper của các ứng dụng cũng bắt đầu thực hiện tự xét nghiệm.
Do vậy, việc cập nhật dữ liệu lên cơ sở dữ liệu có kịp thời hay không vẫn là dấu hỏi lớn.
Theo ghi nhận của phóng viên ngày 24 tháng 9, đại diện các ứng dụng giao hàng cho biết.
Việc nhập liệu gặp nhiều khó khăn, dù công ty kết hợp cả AI và cả người xử lý.
Nguyên nhân là phần mềm của Sở Thông tin và Truyền thông hoạt động không mượt.
Thông tin không đồng bộ với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, shipper gửi lên hàng nghìn mẫu kết quả xét nghiệm mỗi ngày.
Theo tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ, khu công nghệ phần mềm, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch và phục hồi kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dữ liệu là mấu chốt thành công trong việc ứng dụng công nghệ vào chống dịch.
Dữ liệu và tích hợp dữ liệu là thách thức lớn nhất.
Không sai, không thiếu, đảm bảo cập nhật thông tin về tiêm chủng của người dân.
Trên một hệ thống dữ liệu thống nhất là vấn đề mà các cơ quan của thành phố đang phối hợp với.
Từ ngày 25 tháng 9, shipper tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tự xét nghiệm và chụp hình gửi về công ty.
Để tải lên kho dữ liệu dùng chung.
Nếu như nhập kết quả bằng tay, việc này sẽ mất nhiều thời gian, ông Vũ nhận định.
Đối với chứng nhận tiêm chủng vaccine, chứng nhận này hiện được cấp theo dạng giấy.
Đồng thời có mã QR trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử và các app có liên kết dữ liệu.
Tuy Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu tỉnh, thành phố hoàn thành nhập dữ liệu tiêm chủng.
Trước ngày 20 tháng 9, đến ngày 24 tháng 9 vẫn còn nhiều trường hợp chưa được ghi nhận.
Hoặc thông tin sai, chưa đầy đủ trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 20 tháng 9, thành phố còn khoảng 700.000 thông tin tiêm chủng.
Được phản ánh có sai sót.
Đối với chứng nhận F0 đã khỏi bệnh, theo văn bản, người từng nhiễm phải có xác nhận.
Bằng giấy chứng nhận như giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương, các trường hợp không thể xác nhận thì phải tiêm vaccine.
Như vậy, hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có phương án số hóa giấy chứng nhận khỏi bệnh F0.
Chứng nhận tiêm chủng vẫn còn sai sót và kết quả xét nghiệm vẫn khó khăn khi nhập liệu.
Đối với yếu tố không tiếp xúc gần F0, văn bản của chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh không nêu rõ tiêu chí xác định như thế nào, có dùng giấy chứng nhận hay không.
Và do đơn vị nào cấp.
Để xác định tiếp xúc gần với F0, năm 2020, Bộ Thông tin và Truyền thông đã giới thiệu.
Ứng dụng Bluezone, sử dụng kết nối Bluetooth trên smartphone để ghi nhận.
Việc truy cập dữ liệu, kết luận tiếp xúc sau đó do các đơn vị có trách nhiệm.
Phòng chống dịch thực hiện.
Tuy nhiên, đến tháng 9, Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Đã đưa ra hướng tiếp cận mới là kiểm soát bằng mã QR tại các địa điểm đã mở cửa trở lại.
Chưa rõ Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng hình thức công nghệ nào hay sử dụng truy vết truyền thống.
Để xác định việc tiếp xúc gần với F0.